Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã thi hành lệnh bắt giữ bị can để tạm giam.
Khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với đối tượng Vi Cảnh Vẻ, sinh năm 1986.
Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra vào tháng 8 năm 2020 đến tháng 5 năm.
Công trường huyện Yên Minh tiếp nhận 6 hồ sơ vụ việc liên quan tới hoạt động khai thác đá vôi trái phép.
Do công an huyện Yên Minh chuyển đến để xử lý vi phạm hành chính theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Vi Cảnh Vẻ đã thực hiện không đúng các quy định của pháp luật.
Dẫn đến những sai phạm nghiêm trọng như tham mưu đề xuất Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Yên Minh xử lý các vụ việc không đúng thẩm quyền.
Trái quy định của pháp luật, đề xuất không tịch thu phương tiện vi phạm hành chính thuộc trường hợp phải tịch thu mà không có căn cứ.
Chủ trì hội đồng định giá tài sản là tăng vật tịch thu, xung quỹ nhà nước không đúng nguyên tắc, thiếu khách quan.
Gây hậu quả thiệt hại lớn cho tài sản nhà nước với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ về hành vi vi phạm pháp luật của Vi Cảnh Vẻ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tiến hành bắt bị can.